Thưa quý vị, có không ít bài học xương máu về phát triển nóng đã phải trả giá đắt.
Nhưng việc tự phát mở rộng diện tích cây trồng ngoài quy hoạch vẫn tiếp tục là tình trạng có diễn biến phức tạp xảy ra tại nhiều địa phương.
Đây là căn nguyên tiềm ẩn nhiều rủi ro khi mà nguồn cung nông sản vượt cầu, sản phẩm dư thừa.
Người nông dân thì thiệt hại lớn về mặt kinh tế, còn tài nguyên đất, nước thì cạn kiệt, gây ảnh hưởng trực tiếp đến sản xuất nông nghiệp.
Theo quyết định của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về phê duyệt quy hoạch vùng trồng cây thanh long đến năm hai nghìn.
Định hướng đến năm 2030, diện tích trồng thanh long của cả nước sẽ chủ yếu tập trung tại ba tỉnh là Bình Thuận, Long An và Tiền Giang.
Trong đó đến năm 2020, diện tích trồng thanh long tại Bình Thuận khoảng 28.000 hectare.
Tại Long An khoảng 7.500 hectare và tại Tiền Giang khoảng 6.200 hectare.
Tuy nhiên hiện nay, diện tích trồng thanh long của các tỉnh này đều do bà con nông dân trồng tự phát dẫn đến phá vỡ quy hoạch.
Theo đó, tỉnh Bình Thuận trồng vượt hơn 2.000 hectare, Long An gần 3.600 hectare và Tiền Giang gần 2.000 hectare.
Đối với trái dưa hấu của Việt Nam cũng lâm vào tình trạng tương tự.
Nhiều địa phương, bà con nông dân đã tự phát trồng lên tới hàng nghìn hectare.
Thực trạng phá vỡ quy hoạch vùng sản xuất hay còn gọi là sản xuất theo đám đông.
Đã và đang tồn tại nhiều năm nay và trở thành một điệp khúc đến hẹn lại lên.
Cuối tháng 1, đầu tháng 2 năm 2020 tại các cửa khẩu giáp Trung Quốc.
Hàng đoàn các xe nông sản đã ở đây nhiều ngày chờ thông quan và đều là xuất khẩu theo đường tiểu ngạch.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, quy hoạch các loại cây trồng được Bộ tính toán kỹ lưỡng trên cơ sở tài nguyên khí hậu từng vùng.
Đặc biệt, quy hoạch có xem xét đến từng vùng, từng sản phẩm cũng như thực trạng nhu cầu của thị trường trong nước và thế giới.
Qua đó đưa bài toán về diện tích, sản lượng cũng như các giải pháp kỹ thuật, lộ trình triển khai.
Việc phá vỡ quy hoạch, tự phát mở rộng diện tích sản xuất sẽ gây thiệt hại lớn về kinh tế.
Làm suy kiệt tài nguyên đất, nước và tiềm năng xuất khẩu một số nông sản chiến lược.
Vâng, rõ ràng là một thực tế là việc nông dân tự ý mở rộng diện tích các loại cây trồng.
Vượt rào quy hoạch sẽ tiềm ẩn rất là nhiều rủi ro.
Khi quy hoạch thì bị phá vỡ thì diện tích nhân rộng một cách ồ ạt sẽ dẫn đến hậu quả trước mắt là sản lượng tăng đột biến.
Sản phẩm có nguy cơ rơi vào tình trạng ứ đọng, bị ép giá và không thể tiêu thụ được.
Vâng, và điệp khúc trồng chặt chặt trồng tiếp tục tái diễn mà không có hồi kết.
Đây cũng là nguyên nhân dẫn đến việc những năm qua, nhà nước và nhiều cấp ngành tổ chức đã phải tiến hành giải cứu các loại nông sản.
Nhiều năm qua, chính phủ đã dành sự quan tâm đặc biệt.
Cho ngành nông nghiệp bằng hàng loạt các chính sách khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, liên kết chuỗi trong sản xuất nông sản.
Tuy nhiên, những chính sách này vẫn chưa đủ hấp dẫn, chưa thu hút được các doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Có nhiều nơi, doanh nghiệp và nông dân khó tìm được tiếng nói chung.
Nguyên nhân chính là do thói quen tự do, khó đáp ứng đủ điều kiện để sản xuất ra sản phẩm hàng hóa đạt chất lượng cao theo các đơn hàng.
Cái hiện trạng mà chúng ta chưa thấy là cái liên kết.
Của nông dân với doanh nghiệp.
Với nhà nước chúng ta.
Tới giờ này là chưa có đạt được yêu cầu.
Khiến cho nông dân thì cứ sản xuất mà sản xuất theo cái gọi là ùa theo đám đông.
Thấy anh kia bán được thì mình cũng làm theo, mình cũng trồng.
Tới cùng trồng nhiều quá, bán không được.
Cái gì cung nhiều quá mà cầu vẫn không tăng.
Thì dứt khoát là giá nó phải rớt.
Còn cái gì mà cầu nhiều quá nhưng mà sản xuất không có.
Không đủ thì giá phải tăng.
Bà con nông dân cơ bản vẫn sản xuất nhỏ lẻ manh mún, tự phát.
Dẫn đến khủng hoảng thừa.
Trong khi đó, các doanh nghiệp nông nghiệp phần lớn vẫn bị động.
Trong việc tạo ra nguồn nông sản.
Chủ yếu là thu mua nông sản để kinh doanh, xuất khẩu thô, giá trị thấp.
Muốn thoát ra cái kinh tế giải cứu này đó.
Thì chúng ta phải làm ăn lại cho nó thật là bài bản.
Cái sự liên kết.
Ba nhà.
Nước, nhà nông dân với nhà doanh nghiệp này phải.
Thật sự là rất là phấn khích.
Và nhà nước phải rất là rõ ràng, rất công tâm.
Chính sách đó như anh này thì anh đạt đủ điều kiện thì anh được hưởng.
Những cái mũi nhọn về nông nghiệp của mình.
Phát ra là cái gì?
Và cái hướng nó đi chỗ nào.
Chỗ nào đi trong nước, chỗ nào đi ngoài nước.
Và từ đó nhà nước sẽ.
Tạo ra những cái cơ chế.
Những cái cơ sở vật chất khuyến khích những doanh nghiệp người nông dân.
Thì như thế thì tôi chắc chắn là chúng ta sẽ phát triển nó rất là mạnh.
Và rất là thành công.
Một khi sự liên kết giữa bốn nhà được chặt chẽ và được triển khai sâu rộng.
Cộng với sự vào cuộc quyết liệt của các ngành hữu quan.
Hy vọng những rào cản bế tắc trong thúc đẩy các liên kết sản xuất.
Và tiêu thụ sản phẩm nông sản sẽ được khắc phục triệt để.
Đưa thế mạnh sản xuất nông nghiệp của Việt Nam phát triển.
Mạnh mẽ hơn.
Thưa quý vị, tại khu vực châu Á.
Thái Lan đứng thứ hai về xuất khẩu nông sản chỉ sau Trung Quốc.
Nói về ngành nông nghiệp của Thái Lan.
Thì một học giả người Mỹ chuyên nghiên cứu về Thái Lan đã kết luận cho rằng.
Đó không phải là phúc lợi kinh tế dành cho người lao động.
Hoặc những người nông dân sản xuất quy mô nhỏ.
Nó là một chương trình nhận được sự ưu tiên rất lớn từ phía chính phủ.
Vâng, những thành tựu của ngành nông nghiệp Thái Lan được ghi nhận.
Trước hết là nhờ chính sách trợ giá nông sản.
Ưu đãi về vốn, tăng cường bảo hiểm cho nông dân.
Chính phủ hỗ trợ tìm kiếm địa chỉ xuất khẩu ở những sản phẩm sau thu hoạch.
Và chế biến thông qua hình thức hợp đồng liên chính phủ.
Đồng bộ hóa các chính sách hỗ trợ từ khâu gieo trồng, sản xuất đến bao tiêu xuất khẩu.
Và giảm thiểu rủi ro cho người nông dân.
Mới đây, chính phủ Thái Lan đã thông qua một gói hỗ trợ trị giá 3,12 tỷ bạt.
Tương đương 98,32 triệu đô la để hỗ trợ 530.000 nông dân.
Tại 19 tỉnh bị ảnh hưởng do hạn hán kéo dài.
Thứ hai là chính sách liên tục cơ cấu ngành nông nghiệp để mang lại hiệu suất cao nhất.
Theo đó, quy hoạch vùng trồng nông sản theo điều kiện khí hậu thổ nhưỡng.
Các làng nằm trong quy hoạch được nhận hỗ trợ ưu đãi về vốn từ chính phủ.
Thứ ba là chính sách đẩy mạnh ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Bí quyết thành công của nông dân Thái Lan chính là sự kết hợp khéo léo giữa kinh nghiệm canh tác truyền thống.
Với việc áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật và công nghệ mới.
Ngoài ra, công tác đào tạo kỹ thuật, nâng cao nhận thức cho người nông dân được coi trọng.
Thứ tư là chính sách mở rộng thị trường để thu hút đầu tư mạnh mẽ của nước ngoài cho nông nghiệp.
Tìm đầu ra cho sản phẩm cho nông dân, không để tình trạng doanh nghiệp nắm đằng chuôi.
Cụ thể, nhà nước tìm thị trường xuất khẩu nông sản.
Song chất lượng tiêu chuẩn phù hợp với yêu cầu của thị trường lại do chính người nông dân phải tự bảo đảm.